Các hồ đập thủy điện có tổng dung tích khoảng 56 tỷ mét khối nước, chiếm 86% tổng dung tích hồ chứa trên cả nước.
Các vị trí tiềm năng lớn về thủy điện đều đã xây dựng nhà máy và vận hành thương mại.
Tuy nhiên, quá trình biến đổi khí hậu đang diễn ra phức tạp, thiên tai, mưa lũ ngày càng khốc liệt, khó dự báo, nhất là trong mùa mưa bão.
Do vậy, vấn đề an toàn đập thủy điện luôn được đặt lên hàng đầu, bởi nếu xảy ra sự cố, hậu quả sẽ rất lớn.
Với gần 400 nhà máy thủy điện đang vận hành trên cả nước, những năm qua, các nhà máy này đã góp phần lớn trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh lương thực và năng lượng quốc gia.
Đặc biệt vào mùa mưa, các hồ chứa thủy điện lớn như Sơn La, Tuyên Quang, Hòa Bình, Sông Tranh 2.

Trong mùa mưa lũ cũng như về lâu dài, Bộ Công Thương đã ban hành chỉ thị số 15 năm 2014 về công tác vận hành hồ chứa trong nhà máy thủy điện, trong đó yêu cầu các chủ thủy điện phải lắp đặt cảnh báo phía hạ du để người dân phòng tránh tai nạn khi qua sông.